Theo quyết định của Thủ tướng Chính phủ về việc phê duyệt nhiệm vụ quy hoạch chung đô thị Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa đến năm 2040.
Thành phố Thanh Hóa sẽ được sáp nhập thêm toàn bộ huyện Đông Sơn, nâng tổng diện tích lên khoảng 232 km hai.
Phạm vi lập quy hoạch thành phố Thanh Hóa mở rộng gồm địa giới hành chính thành phố Thanh Hóa và toàn bộ địa giới hành chính của huyện Đông Sơn.
Quy mô diện tích khoảng 232 km vuông. Dự báo đến năm 2030, tổng dân số tại thành phố Thanh Hóa sẽ có khoảng 635.000 người.
Đến năm 2040 là khoảng 720.000 người. Mục tiêu quy hoạch nhằm phát huy truyền thống, lịch sử văn hóa đồng bằng sông Mã và văn hóa Đông Sơn.
Nâng cao vai trò, vị thế của đô thị Thanh Hóa thành trung tâm kết nối vùng kinh tế Bắc Trung Bộ với các vùng đồng bằng sông Hồng.
Vùng Tây Bắc Việt Nam và Đông Bắc nước Lào, với tầm nhìn là một đô thị văn minh, hiện đại, thông minh.
Và có bản sắc. Quy hoạch mở rộng đô thị tạo cơ hội cho thành phố Thanh Hóa thu hút đầu tư, phát triển đa dạng các ngành công nghiệp.
Dịch vụ thương mại và du lịch văn hóa lịch sử sinh thái.